Thông tin đầu tiên đến từ Công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Đơn vị này cho biết đã ra quyết định bắt tạm giam đối với Phạm Văn Hồi.
Chú số 47B trên 25 Chạy Chuối, Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về hành vi mua bán tàng trữ trái phép ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Đối tượng Hồi bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực đường Tôn Đức Thắng, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác thu giữ tại chỗ hai túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nặng 5,1 gram.
Có thành phần methamphetamine.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, cơ quan công an tiếp tục thu giữ được hơn 80 gram ma túy tổng hợp, ma túy đá.
Cùng một khẩu súng bút, một khẩu súng côn, 9 dao kiếm tự tạo các loại.
Và nhiều bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.